bộ công thương singapore dự báo tăng trưởng cả năm hai nghìn hai mươi của singapore sẽ ở mức từ âm bảy tới âm năm

Phải tung ra các gói kích thích kinh tế và xử lý vấn đề sức khỏe cộng đồng trong ngắn và trung hạn. Trong khi đó, một số lĩnh vực của nền kinh tế như hàng không, du lịch và giải trí đang trong tình trạng tạm ngừng hoạt động. Kinh tế Singapore đã rơi vào suy thoái kỹ thuật trong quý 2 năm 2020 sau hai quý liên tiếp tăng trưởng âm. Bộ Công Thương Singapore dự báo tăng trưởng cả năm 2020 của Singapore sẽ ở mức từ âm 7% tới âm 5%. Paris có kế hoạch sẽ trở thành một thành phố 15 phút, nơi mà bất cứ thứ gì bạn đều có thể tìm thấy trong bán kính đi bộ hoặc đi xe đạp chỉ 15 phút.
Thành phố 15 phút thực tế không phải là mới, có thể hiểu đơn giản đó là những cộng đồng tự cung, tự cấp, tất cả các tiện nghi ở xung quanh, nhờ đó góp phần giảm ô nhiễm và căng thẳng.
Thị trưởng thành phố Paris mong muốn vào năm 2024, tất cả các con phố đều phải có làn dành riêng cho xe đạp và kiến nghị loại bỏ 60.000 chỗ đỗ ô tô trên phố, Ecosystem you live in. As every city in the world talks centralization, Paris is talking about decentralization. thay thế bằng các không gian xanh và sân chơi.
Trong thành phố 15 phút, các tòa nhà sẽ được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau, ví dụ như là trường học.
Có thể trở thành nơi tổ chức các hoạt động cộng đồng dịp cuối tuần.
And put into place new arrangements. Mục đích của mô hình này là để cắt giảm việc sử dụng xe ô tô, tức là giảm lượng khí thải CO2. She has set up a whole network of cycle tracks.
Chính quyền thủ đô Moscow của Nga sẽ phân bổ 30 tỷ rúp, gần 400 triệu đô la Mỹ trong vòng 3 năm tới cho chương trình tiêm chủng mở rộng ngừa COVID-19.
1/3 trong số tiền này sẽ được sử dụng ngay trong năm 2021 cho chương trình tiêm vaccine COVID-19 miễn phí dành cho người dân.
Theo Sở Y tế Moscow, các cơ quan chức năng đang tích cực chuẩn bị để đưa vaccine ngừa COVID-19 vào lưu hành dân sự.
Đồng thời khẩn trương hoàn thiện việc xây dựng mạng lưới cơ sở tiêm chủng.
Theo đại diện Viện Nghiên cứu Gamaleya, việc tiêm vaccine Sputnik V phòng ngừa COVID-19 ở Moscow và khu vực ngoại ô có thể sẽ được bắt đầu trong vài tuần tới.
Để kiểm soát được tình hình dịch COVID-19 ở Nga, ít nhất 70% dân số phải được tiêm chủng, tức là khoảng 100 triệu người.
Hiện ở Nga đã có khoảng 45.000 người thuộc những nhóm có nguy cơ, trong đó có các y bác sĩ được tiêm vaccine Sputnik V.
Trong khi đó, người đứng đầu Ủy ban Olympic quốc tế IOC, ông Thomas Bach cho biết các vận động viên tham dự Olympic Tokyo sẽ không bắt buộc phải tiêm vaccine phòng COVID-19.
Việc tiêm vaccine sẽ phụ thuộc vào quyết định của các vận động viên cũng như các cá nhân tham dự Olympic.
Tuy nhiên, IOC sẽ khuyến cáo các vận động viên và những người tham dự Olympic tiêm vaccine phòng bệnh.
Đây là sự thể hiện lòng tôn trọng các vận động viên và chủ nhà Nhật Bản.

cám ơn các bạn đã theo dõi
Vaccine ngừa COVID-19.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại
Qua, các hãng bào chế vaccine tiềm năng đều công bố kết quả thử nghiệm giai đoạn 3 trên người đạt hiệu quả từ 90% trở lên.
Cụ thể, vaccine do công ty Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức phối hợp phát triển đã đạt hiệu quả 90.
Vaccine Sputnik V của Nga đạt hiệu quả chín mươi.
Và mới đây nhất, đó là vaccine do hãng Moderna của Mỹ bào chế có hiệu quả tới 94.
Loại vaccine của Mỹ đều được chế tạo bằng công nghệ mới, sử dụng các phân tử được gọi là RNA thông tin, một phương pháp chưa từng được chấp thuận trước đây.
Chúng ta hãy cùng tìm hiểu rõ hơn về phương pháp này.
Vaccine thế hệ mới của Pfizer và BioNTech dựa trên phương pháp RNA thông tin hay còn gọi là mRNA, cung cấp các chỉ dẫn di truyền để tạo nên các kháng nguyên trực tiếp vào tế bào.
Từ đó biến cơ thể con người trở thành một nhà máy sản xuất.
Nói cách khác, vaccine dựa trên phương pháp mRNA khiến tế bào con người phát triển một kháng nguyên của virus SARS-CoV-2, còn được gọi là protein đột biến trên bề mặt chúng.
Hệ thống miễn dịch sẽ phát hiện những protein tăng đột biến này và phát triển kháng thể chống nhiễm trùng chống lại nó mà không cần tiếp xúc với virus thực sự.
Phương pháp mRNA được ứng dụng lần đầu tiên vào năm 1990, nhưng đến năm 2000, cố vấn của chúng tôi.
Nhà miễn dịch học Drew Weissman và các đồng nghiệp mới phát triển một kỹ thuật để kiểm soát phản ứng viêm, qua đó mở đường phát triển cho các loại vaccine an toàn cho người.
Các vaccine hoạt động bằng cách huấn luyện cơ thể nhận ra một số protein đặc trưng được gọi là kháng nguyên, vốn được virus và vi khuẩn gây bệnh tạo ra, qua đó kích hoạt hệ thống miễn dịch phản ứng.
Các vaccine truyền thống như vaccine phòng sởi hoặc cúm thường mất khá nhiều thời gian, có thể là vài tháng để thực hiện quá trình này.
Trong khi vaccine thế hệ mới cần ít thời gian hơn, chỉ.
Kết quả thử nghiệm cao hơn nhiều so với tỷ lệ 60% đến 70% mà chúng tôi kỳ vọng và cũng cao hơn nhiều so với mức 50% mà hầu hết các loại vaccine phòng cúm đạt được.
Tuy nhiên, nhược điểm chính của vaccine theo phương pháp mRNA do Pfizer và BioNTech điều chế là nó phải được bảo quản trong tủ đông chuyên dụng.
Tức là ở nhiệt độ cực lạnh, trong khi vaccine Moderna có thể ổn định ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C trong 30.
Và có thể được bảo quản đến 6 tháng ở nhiệt độ âm 20 độ C. Đây là lợi thế để dễ dàng phân phối hơn.
Tôi cho rằng đây là ánh sáng cuối đường hầm. Cả thế giới đều rất mong mỏi có được vaccine ngừa COVID-19, nhưng đây mới là điểm khởi đầu.
Có rất nhiều điều chúng ta cần phải kiểm chứng chắc chắn như vaccine có hiệu quả bảo vệ trong bao lâu, phụ nữ mang thai hay trẻ em sẽ tiêm như thế nào.
Mặc dù dịch bệnh đang khiến chúng ta khốn đốn, nhưng chúng ta vẫn cần sự kiên nhẫn.
Ngày hôm nay, Pfizer và BioNTech bắt đầu thực hiện chương trình tiêm chủng COVID-19 thí điểm.
Tại bốn bang của Mỹ gồm Rhode Island, Texas, New Mexico và Tennessee.
Theo kế hoạch cung ứng, hai công ty hy vọng sẽ cung cấp tối đa 50 triệu liều vaccine.
Trên toàn thế giới trong năm 2020 và tối đa 1,3 tỷ liều trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong khi đó, vaccine ngừa COVID-19 của Moderna dự kiến sẽ được tiêm theo liệu trình hai mũi.
Mỗi mũi cách nhau 3 tuần với giá dự kiến dưới 25 đô la Mỹ cho mỗi liều.
Theo một thỏa thuận mua của Liên minh châu Âu.
Còn Washington cũng có quyền mua 400 triệu liều vaccine Moderna với giá chưa được tiết lộ.
Chúng tôi dự kiến sản xuất khoảng 20 triệu liều vaccine trong năm nay.
Và sang năm 2021, người dân Mỹ có thể tiếp cận được với hơn 1 tỷ liều.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tính đến đầu tháng 10 vừa qua.
Thế giới đã nghiên cứu phát triển 193 vaccine ngừa covid mười chín.
Trong đó 42 vaccine.
Đang được thử nghiệm lâm sàng.
WHO cũng cảnh báo chỉ riêng vaccine là chưa đủ để chặn đứng đại dịch.